Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến đối với dự thảo quyết định về thu phí sử dụng đường bộ.
Theo hình thức tự động không dừng.
Xét đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương.
Hoàn chỉnh dự thảo quyết định nêu trên, phối hợp với Bộ Tư pháp thẩm định dự thảo quyết định.
Theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật trình Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên đến nay, Bộ Giao thông Vận tải tiến hành đàm phán ký kết phụ lục hợp đồng BOT.
Với 35 trên 39 trạm, 4 trạm đang tiếp tục đàm phán.
Các trạm thu phí thuộc dự án giai đoạn 1 đã cơ bản lắp đặt và vận hành hệ thống ETC.
Hiện đang lắp đặt vận hành 25 trên 26 trạm trên quốc lộ 1, đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên.
Và 13 trạm trên các tuyến quốc lộ khác.